Trong khi dịch COVID-19 đang lây lan nhanh tại nhiều nước trên thế giới.
Thì tại Trung Quốc đang ghi nhận những tín hiệu tích cực.
Các chuyên gia y tế Trung Quốc nhận định là có thể cuối tháng 3 này.
Thì thành phố Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc cơ bản không có bệnh nhân mới.
Hoặc là chỉ ghi nhận vài ca.
Tại tâm dịch Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, số ca mắc mới mỗi ngày dao động.
Trong khoảng từ 100 đến 120 ca và tiếp tục giảm.
Cùng với đó là chiến dịch sàng lọc người dân đưa đến các cơ sở y tế xét nghiệm.
Thậm chí là thưởng tiền nếu người dân tự nguyện xét nghiệm.
Chính những yếu tố này đã khiến các chuyên gia y tế của Trung Quốc nhận định.
Có thể cuối tháng 3 này, Vũ Hán sẽ cơ bản không có bệnh nhân mới hoặc chỉ có vài ca.
Đến cuối tháng 4, người dân tại các địa phương ngoài Vũ Hán có thể bỏ khẩu trang.
Ngoài ra mới đây, bệnh viện giã chiến quy mô lớn tại Vũ Hán đã đóng cửa vì hết bệnh nhân.